Thưa quý vị, ngày hôm nay 30 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp phiên bất thường để xem xét và cho ý kiến về công tác cán bộ.
Trước khi tiến hành hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng dành một phút tưởng niệm đồng chí Nguyễn Văn Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa qua đời.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định những nội dung cụ thể như sau.
Chiều ngày 30 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết.
Thông nhất để các đồng chí sau thôi giữ chức vụ.
Đồng chí Phạm Bình Minh thôi giữ chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Vũ Đức Đam thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cho ý kiến về hai nhân sự để Bộ Chính trị quyết định giới thiệu Quốc hội khóa 15.
Phê chuẩn chức danh Phó Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2021 2026 theo quy định.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Trần Đình Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Chiều ngày hôm nay 30 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gặp mặt nhân chứng lịch sử công an nhân dân tham gia chống chiến tranh phá hoại.
Và gián điệp biệt kích thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng dự buổi gặp mặt còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, ra đời trong cao trào cách mạng tháng 8 năm 1945.
Được Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh chăm lo, giáo dục, rèn luyện.
Được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ.
Lực lượng công an nhân dân ngày càng trưởng thành, lớn mạnh.
Qua hơn 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đảng, Nhà nước đã dành tất cả những phần thưởng cao quý nhất tặng lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống gián điệp biệt kích và chống chiến tranh phá hoại của địch.
Nhiều tấm gương dũng cảm chiến đấu, chấp nhận hy sinh của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đã trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Rất mong là các bác là cái chỗ dựa tinh thần.
Là cái tấm gương sáng để cho lực lượng công an nhân dân noi theo.
Rồi các bác, các anh, các chị có thời gian.
Còn những cái gì mà thấy chưa được thì cũng góp ý thẳng thắn cho lực lượng công an nhân dân.
Và đặc biệt là đóng góp để xây dựng, hoàn thiện, tiếp tục hoàn thiện.
Cái lý luận xây dựng về lực lượng của chúng ta.
Nhất là cái.
Các phương châm, phương pháp, các biện pháp nghiệp vụ.
Mà chúng ta sử dụng trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Yêu nước nói chung và trong cái cuộc phòng chống gián điệp, biệt kích.
Theo Thủ tướng, thời gian tới, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân là rất quan trọng và nặng nề.
Đòi hỏi toàn lực lượng phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng, không ngừng phấn đấu.
Rèn luyện, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thử thách, mưu trí dũng cảm sáng tạo.
Tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy, tuyệt đối trung thành của Đảng.
Nhà nước và nhân dân đóng góp to lớn hơn nữa vào công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí của lực lượng công an nhân dân năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương.
Thanh tra Chính phủ, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an.
Đến công an 63 tỉnh thành phố.
Năm 2022, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an.
Đã làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban hành nhiều chủ trương, kế hoạch, biện pháp phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Trong công an nhân dân và công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng.
Thuộc trách nhiệm của Công an Nhân dân.
Công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng, nhất là các vụ án trọng điểm.
Nghiêm trọng, phức tạp thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực theo dõi, chỉ đạo tiếp tục được quan tâm, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt.
Với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý điều tra trên 750 vụ án.
Hơn 1.590 bị can phạm tội về tham nhũng, thu hồi trên 2.666 tỷ đồng.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
trong công an nhân dân
Nhân dân phải được tiến hành đồng bộ, gắn liền với việc thực hiện ba giải pháp trọng tâm.
Đột phá của lực lượng công an nhân dân và phương châm hành động của toàn lực lượng công an nhân dân năm 2023.
Xây dựng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng gắn với thực hiện kết luận số 34.
Ngày 18 tháng 4 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược công tác kiểm tra giám sát của Đảng đến năm 2030 trong Công an Nhân dân.
Triển khai thực hiện tốt kế hoạch công tác thanh tra của Công an Nhân dân trong năm 2024.
Thanh tra kiểm tra có trọng tâm trọng điểm, góp phần phòng ngừa sai phạm từ sớm từ xa.
Không để vi phạm nhỏ thành sai phạm lớn, vi phạm của cá nhân thành sai phạm của tổ chức, của tập thể.
Tập trung thanh tra những lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Nơi có nhiều dư luận phản ánh, có đơn thư tố cáo.
Nâng cao hiệu quả công tác thanh tra đột xuất, thanh tra đặc biệt.
Nhất là thanh tra đặc biệt của cấp tỉnh, giải quyết dứt điểm các vụ khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Phấn đấu đạt tỷ lệ giải quyết trên 85% các vụ việc mới phát sinh.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh đến việc tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy.
Lãnh đạo công an các cấp đối với công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Luật thực hành tiết kiệm chống lãng phí, chương trình thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn.
2021, 2025 và năm 2023 trong Công an Nhân dân. Đẩy nhanh tiến độ điều tra, kiến nghị xử lý.
Đối với các vụ án, vụ việc thuộc Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh theo dõi chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai chương trình công tác năm 2023 của Cục Đào tạo vào sáng nay.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh.
Việc chủ động phối hợp giữa các đơn vị.
Chức năng xác định nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng của toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong những năm tiếp theo, đảm bảo khoa học, sát với tình hình thực tiễn.
Trên cơ sở đó, tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ban hành các quyết sách.
Về phát triển giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân phù hợp từ xây dựng quy hoạch.
Xác định quy mô đào tạo, đổi mới mục tiêu chương trình, phương thức tổ chức, phát triển đội ngũ giảng viên.
Năm 2022, Cục Đào tạo Bộ Công an đã tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ.
Nghiên cứu ban hành nhiều chủ trương quyết sách lớn về công tác giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Đổi mới mạnh mẽ ở tất cả các khâu từ tuyển sinh, tổ chức đào tạo, kiểm định và đánh giá chất lượng đào tạo.
Đặc biệt đã tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực đối với thí sinh dự thi đại học chính quy tuyển mới.
Theo đề án số 04 ngày 21 tháng 5 năm 2021 của Bộ.
Công an, đảm bảo nghiêm túc, an toàn, hiệu quả, được dư luận xã hội đánh giá cao.
Để công tác giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Cục Đào tạo quán triệt nghiêm túc việc thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác hướng dẫn kiểm tra về quản lý, giáo dục, đào tạo.
Đối với công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường công an nhân dân.
Tổ chức thực hiện thống nhất, hiệu quả đề án số 04 về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Giả soát, đánh giá tổng thể về trình độ, năng lực của đội ngũ cán bộ, giáo viên.
Chủ động đề xuất các giải pháp cụ thể, nâng cao chất lượng, hiệu quả cho đội ngũ này theo lộ trình, tránh hình thức.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng Cục Đào tạo.
Các cá nhân, tập thể, đơn vị đã có thành tích xuất sắc trong công tác tuyển sinh năm 2022.
và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Cũng trong ngày hôm nay 30 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị triển khai công tác cảnh vệ năm 2023.
Năm 2022, dưới sự chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan, đơn vị liên quan.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã đảm bảo tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ trì phối hợp tổ chức bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ở các địa bàn.
Trong và ngoài nước, 55 đoàn khách cao cấp quốc tế thăm và làm việc tại Việt Nam.
Sự kiện chính trị văn hóa đặc biệt quan trọng, đảm bảo an ninh an toàn.
Các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự chủ động tích cực.
Trong hoạt động nghiệp vụ, ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích nổi bật.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đóng góp tích cực vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh việc nhất trí và đồng tình với phương hướng nhiệm vụ công tác cảnh vệ năm 2023.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Thực hiện nghiêm túc một số công tác trọng tâm như nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác tham mưu.
Bộ Công an quản lý nhà nước về công tác cảnh vệ, tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ.
Tạo cơ sở căn cứ pháp lý vững chắc để triển khai hiệu quả các giải pháp bảo đảm an ninh quốc gia.
Và triển khai nhiệm vụ bảo vệ, phát huy sự tối đa chặt chẽ với các cơ quan đơn vị liên quan.
Thực hiện tốt nhiệm vụ cảnh vệ, đảm bảo trang bị và hiện đại hóa lực lượng cảnh vệ.
Bám sát tình hình thực tiễn và yêu cầu công tác cảnh vệ trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Trang bị và Kho vận tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, Cục Trang bị và Kho vận đã đổi mới công tác xây dựng kế hoạch mua sắm theo hướng hiệu quả.
Bám sát nhu cầu thực tiễn về tiêu chuẩn định mức trang bị cho các lực lượng công an.
Đồng thời, đảm bảo công tác trang bị và kho vận theo phương châm chủ động, hiệu quả, tiết kiệm và hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Qua đó góp phần vào công tác bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an.
Tích cực tham gia, chủ động đề xuất cấp phát trang bị cho lực lượng công an tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Phòng chống lụt bão và các yêu cầu đột xuất khác kịp thời, hiệu quả.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu đơn vị.
Cần tăng cường công tác nắm, dự báo, phân tích, đánh giá tình hình về an ninh trật tự.
Đặc biệt là tình hình liên quan đến công tác trang bị và kho vận.
Để kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động tổng hợp nhu cầu, xây dựng kế hoạch mua sắm, trang bị, trang cấp cho công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện công tác mua sắm tập trung tài sản công, bảo đảm kịp thời, đúng tiêu chuẩn, định mức.
Bảo đảm đúng nhu cầu và phát huy tốt nhất hiệu quả sử dụng trang thiết bị kỹ thuật.
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện các đề án, dự án, thực hiện nghiêm các quy định.
Quy trình công tác kho vận trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự được lãnh đạo Bộ Công an trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Chiều nay 30 tháng 12, dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ công tác y tế năm 2023, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án đầu tư xây dựng cơ bản, trang bị phương tiện thiết bị y tế.
Nâng cấp các bệnh viện, bệnh xá trong công an nhân dân.
Nhất là các dự án đã được phê duyệt.
Thống nhất nhận thức bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ công an là nhiệm vụ quan trọng.
Thường xuyên cần đặc biệt chú trọng quan tâm.
Năm 2022, công tác y tế cơ bản hoàn thành tốt các mặt công tác được giao.
Cơ sở vật chất hạ tầng tiếp tục được đầu tư, trang thiết bị phương tiện khám chữa bệnh được nâng cấp hiện đại.
Trình độ, chất lượng đội ngũ y bác sĩ, chất lượng khám chữa bệnh.
Ngày càng được nâng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của Bộ Công an cũng như ngành y tế trong tình hình mới.
Công tác cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý bệnh viện.
Được triển khai quyết liệt, từng bước đồng bộ.
Đặc biệt, việc ứng dụng triển khai các kỹ thuật mới, kỹ thuật khó.
Cũng được thực hiện mạnh mẽ trong tất cả các cơ sở y tế.
Ghi nhận những kết quả trong công tác y tế Công an Nhân dân năm 2022.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng chỉ đạo cụ thể một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023.
Trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc các quan điểm của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ về công tác y tế.
Nhất là phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong thời gian tới.
Đề xuất triển khai có hiệu quả các nội dung thuộc đề án phát triển mạng lưới y tế trong Công an Nhân dân.
Đến năm 2030 theo hướng hiện đại, chất lượng, hiệu quả.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu tập trung đổi mới phương pháp quản lý, sử dụng nhân lực chất lượng cao.
Nhất là đội ngũ bác sĩ có chuyên môn, quyết liệt xây dựng lại các chính sách đặc thù để thu hút và giữ chân các bác sĩ giỏi.
Để những người có năng lực tâm huyết tiếp tục gắn bó cống hiến trong lực lượng y tế công an nhân dân.
Đồng thời quan tâm làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong đơn vị.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, giữ vững đoàn kết nội.
Bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Về công bố pháp lệnh, trình tự, thủ tục xem xét, quyết định áp dụng các biện pháp xử lý hành chính.
Tại Tòa án Nhân dân tối cao đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội phiên họp thứ 18 thông qua vào ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Tại buổi công bố pháp lệnh, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Chí Tuệ.
Đã thông báo một số nội dung cơ bản của pháp lệnh.
Theo đó, pháp lệnh gồm 5 chương, 44 điều, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 2 năm 2023.
Quy định về một số nội dung như quy định trình tự, thủ tục tòa án nhân dân xem xét.
Quyết định việc áp dụng các biện pháp xử lý hành chính đưa vào trường giáo dưỡng.
Đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc, đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc, trình tự thủ tục xem xét.
Quyết định việc hoãn, miễn chấp hành, giảm thời hạn, tạm đình chỉ.
Hoặc miễn chấp hành phần thời gian áp dụng biện pháp xử lý hành chính còn lại.
Đặc biệt bổ sung một số quy định về xử phạt hành chính với trường hợp người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, khắc phục một số tồn tại trong thực tiễn áp dụng trình tự.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự vào sáng ngày hôm nay.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án nhận hối lộ và vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC kết thúc phần tranh tụng.
Trước khi đi vào nghị án, hội đồng xét xử cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành đã xin lỗi Đảng bộ nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và gia đình bạn bè vì sai phạm tại vụ án AIC ảnh hưởng đến uy tín danh dự của nhà nước.
Trở thành tấm gương xấu trong khi bản thân bị cáo là lãnh đạo cao cấp.
Trình bày tại tòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái bày tỏ sự cảm ơn hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát đã xem xét hành vi phạm tội của bị cáo và các đồng nghiệp trên cơ sở hết sức nhân văn.
Bị cáo Thái xin nhận tội, ăn năn hối cải và xin được hưởng khoan hồng.
Là người giữ chức vụ cao nhất của AIC có mặt tại phiên tòa, Phó Tổng Giám đốc AIC Hoàng Thị Thúy Nga.
Thừa nhận trong vụ án mỗi bị cáo đều là một mắt xích.
Bị cáo Nga nhận thức sai phạm của mình và AIC.
Bị cáo Nga mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khác trong vụ án.
Trước đó trong phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đã xem xét điều chỉnh mức án đề nghị với 5 bị cáo.
Theo hướng giảm nhẹ cho mỗi người một năm tù.
Hội đồng xét xử nghị án kéo dài và sẽ tuyên án vào sáng ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Kéo dài 3 ngày.
Vì thế đây cũng chính là ngày mà cao điểm nhất về lượng người và phương tiện di chuyển.
Tại các tuyến đường từ Hà Nội về các địa phương.
Phóng viên của chúng tôi đã chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin chi tiết.
Về tình hình giao thông trong chiều tối ngày hôm nay.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì trong ngày hôm nay.
Ngày cao điểm người dân bắt đầu di chuyển về quê để nghỉ Tết Dương lịch.
Thì ngay từ đầu giờ chiều.
Áp lực giao thông đã tăng rất là mạnh lên một số tuyến như là tuyến vành đai này hay là các trục hướng tâm.
Các trục hướng tâm ghi nhận tình trạng ùn tắc và người dân đi lại khó khăn.
Đó là những tuyến như là Nguyễn Trãi này, Tôn Thất Thuyết, Cầu Giấy hay là Giải Phóng.
Và những khu vực tập trung đông các bến xe.
Ví dụ như là bến xe Mỹ Đình hay là bến xe Giáp Bát, bến xe nước ngầm.
Và như ghi nhận của chúng tôi thì từ đầu giờ chiều.
Một lượng lớn xe buýt đã đưa người dân, đưa các hành khách đến các bến xe để có thể di chuyển về quê.
Tình giao thông hôm nay là đông người, nhiều mọi người muốn về quê nên là mọi người về rất là đông.
Ai cũng muốn kiểu về quê mà Tết Dương mà nên là đông tắc đường lắm.
Có em đi từ Trần Trưng ra đây thì tắc từ Trần Trưng đến bến luôn ạ.
Đặc biệt là tiêu biểu đoạn gần bến xe đấy ạ, phải đứng phải đến 3 lần đèn đỏ.
Khó khăn nhất ở gần khu vực bến xe.
Là khó khăn nhất, đường vào bến xe nó rất đông.
Đấy, anh nhìn sang bên kia đường vào bến xe đấy.
Tắc đường, đang tắc đường từ đây đến chỗ xuống dưới mãi tít xuống ấy kia mà.
Tuyến vành đai ba trên cao cũng ghi nhận tình trạng kẹt cứng.
Các phương tiện di chuyển rất chậm ở hướng cầu Thanh Trì, cao tốc Pháp Vân.
Cá biệt, nhiều đoạn ùn tắc nghiêm trọng, các phương tiện đứng im không thể di chuyển do xảy ra va chạm trên tuyến này.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến phụ.
Cận, lực lượng cảnh sát giao thông phải tiến hành điều hướng từ rất sớm.
Đặc biệt là các đoạn lên xuống tuyến này để giảm tải áp lực cho tuyến trên cao.
Kể từ trưa hôm nay, đội cảnh sát giao thông số 6 đã huy động 100% lực lượng để đảm bảo trật tự giao thông trên các tuyến đường.
Mục tiêu chính là phòng ngừa và giải tỏa các điểm ùn ứ giao thông trên các tuyến đường chính.
Đặc biệt là tuyến đường Phạm Hùng là tuyến đường mà có lưu lượng phương tiện đi ra khỏi thủ đô nhiều nhất. Trên tuyến đường vành đai 3 trên cao thì chúng tôi.
đặc biệt là tuyến đường phạm hùng là tuyến đường có lưu lượng phương tiện đi ra khỏi thủ đô
Đẩy đuổi xe khách, xử lý các vi phạm của xe khách như đón trả khách không đúng nơi quy định.
Rồi dừng đỗ sai quy định để tạo ra cho người dân làm sao được một tuyến đường thông suốt nhất, không xảy ra ùn tắc trên tuyến.
Một số tuyến khác cũng ghi nhận tình trạng di chuyển khó khăn như tuyến Giải Phóng, nút giao Ngọc Hồi.
Đoạn dẫn ra cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, quốc lộ 1A đoạn qua Thường Tín.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục phân luồng nhằm tạo thuận lợi nhất cho người dân di chuyển an toàn.
Vâng, còn tại thành phố Hồ Chí Minh trong chiều nay, thời điểm kết thúc ngày làm việc cuối năm 2000.
Người dân đổ ra đường đông đúc khiến nhiều tuyến đường quanh sân bay Tân Sơn Nhất xảy ra ùn ứ kéo dài.
Cụ thể là các tuyến đường quanh cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất như Trường Sơn, Trần Quốc Hoàn, Hoàng Văn Thụ, Cộng Hòa.
Càng vào giờ cao điểm, lượng phương tiện đổ ra càng nhiều.
Từ 16 giờ, tuyến đường Trường Sơn cổng sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra ùn ứ nghiêm trọng.
Theo hướng ra vòng xoay Lăng Cha Cả, ô tô nối dài, nhích từng mét.
Kẹt nặng nhất là tuyến đường Cộng Hòa hướng từ các quận huyện ngoại thành về sân bay Tân Sơn Nhất và khu trung tâm.
Xảy ra tình trạng hàng nghìn xe trôn chân nhích từng mét.
Nút giao Cộng Hòa Út Tịch giao thông rối loạn, người dân di chuyển rất khó khăn.
Dịp Tết Dương lịch 2023, lượng khách đổ về bến xe miền Đông cũng tăng nhẹ so với ngày thường.
Trong khi đó chiều chiều nay thì các tuyến đường xung quanh bến xe như Xô Viết Nghệ Tĩnh, Đinh Bộ Lĩnh, quốc lộ 13.
Cũng xảy ra ủn ứ kéo dài khiến người dân đi lại gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã căng mình tham gia điều tiết giao thông, giúp người dân thuận tiện hơn trong việc di chuyển.